Văn hóa Mường rất đặc sắc và phong phú, trong đó âm nhạc cồng chiêng là một phần không thể thiếu trong đời sống của đất Mường.
Người Mường coi mỗi tiếng chiêng có hồn riêng. Ngoài lý do quan niệm vạn vật hữu linh, có lẽ còn vì đặc điểm tự nhiên nên mỗi chiêng có một giọng riêng.
Chương trình Sắc màu dân tộc tuần này xin gửi đến quý vị và các bạn không gian cồng chiêng ở đất Mường, Hòa Bình, vùng đất từ lâu đã được xem là cái nôi của văn hóa Mường.
Mường coi là đại diện cho các gia đình trong các hoạt động chung của người dân bản Mường. Trong các cuộc vui, gia đình nào không có chiêng tham gia thì họ cảm thấy như mình bị thiệt thòi, như mất đi quyền lợi.
Và thậm chí họ còn thấy xấu hổ vì mình không được góp tiếng nói trong cộng đồng.
Bà con nhân dân trong thôn trong xóm cũng rất là ham muốn cái tiếng chiêng mà.
Mỗi một khi có tiếng chiêng là chúng tôi ở đâu thì đâu chúng tôi cũng phải được ngồi gần để mà hoặc là được chiêm ngưỡng cái tiếng chiêng đó.
Người Mường có phong tục ở nhà sàn.
Xưa kia kéo gỗ dựng nhà là công việc nặng nhọc, cần phải tập trung rất nhiều sức người mới làm nổi.
Để dựng được một ngôi nhà sàn, cần chuẩn bị gỗ trong một thời gian khá lâu và cần sự hợp sức của cộng đồng.
Lúc đó, vai trò của chiêng trong việc giúp số đông tập trung sức có hiệu quả nhất.
Người ta gõ chiêng duy trì nhịp kéo gỗ thay cho hò.

Chiêng đã là một biểu tượng gắn kết cộng đồng để dựng nhà dựng cửa, tạo dựng nên một cuộc sống trong mỗi bản làng.
Chiêng còn được sử dụng trong săn bắt.
Đây là cách dùng tương đối phổ biến của người Mường.
Săn bắt ở đây là săn bắt cộng đồng đầu xuân năm mới để cầu may.
Trước tiên, chiêng được gõ để tập trung mọi người.
Sau đó đến điểm săn, người ta đánh chiêng để dồn đuổi thú.
và kết thúc buổi sáng người ta sẽ đánh chiêng để cầu may
Người ta đánh chiêng để báo mọi người biết đã săn được gì.
Và biết đã đến lúc phải cùng nhau về làng.
Giống như đi săn, người ta cũng sử dụng tương tự như vậy.
Xưa kia, mỗi khi có khách quý, gia đình thường huy động dàn cồng chiêng đứng đánh đón khách như một nghi lễ ngoại giao trước khi mời khách lên.
Những người được chọn đánh chiêng là những cô gái trẻ đẹp, giỏi đánh chiêng.
Tất cả thể hiện sự hiếu khách, lịch sự trọng thị của chủ nhà đối với khách.
Trong cuộc sống đời thường, những dịp vui nhất là niềm vui chung của cả cộng đồng.
Những dịp vui đó có thể là đám cưới, có thể là mừng nhà mới, có thể là ngày đón người thân đi lâu ngày về.
Có thể là một cuộc ăn mừng cho những điều may mắn và sự thành công.
Khi có những dịp đó, người Mường sẵn sàng tập hợp dàn chiêng của họ để đánh những bài chiêng cổ truyền, uống rượu và hát thường đang, biểu lộ và chia sẻ niềm vui.
Cồng chiêng còn sử dụng rất là nhiều cho những cái báo hiệu cho những cái tin vui, tin buồn.
Ở trong đó là gọi có ba cái cồng chiêng.
Có một cái cồng chiêng cho ông trưởng xóm, như bây giờ gọi là trưởng xóm.
Có một cái khi đã có một cụ già mà qua đời.
Thì trong đó là ông trưởng xóm đó nghe tin đó là đánh 3 hồi 9 tiếng là tất cả là bà con ở trong xóm đều tập trung về cái khu vực mà có người mất qua đời đó.
Trong đó là khi tất cả những cái công việc gì là cũng là dùng cái cồng chiêng này để báo hiệu.
Huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình.
Nơi đây cách trung tâm thành phố Hòa Bình khoảng chừng 30 km. Tân Lạc là một trong những vùng.
Mọi người đã có mặt tại nhà có đám để phụ giúp gia đình chuẩn bị lễ.
Trong bếp, những người khéo tay thì lo làm cỗ.
Ngoài nhà, giàn nhạc có ke đang tấu lên những điệu nhạc để làm tăng không khí phấn khởi cho gia chủ.
Trong gian buồng các bà, các mẹ và những chị em thân thiết với cô dâu đang giúp cô xem lại những lễ vật cần phải mang đi và chuẩn bị sẵn sàng đợi giờ nhà trai đến đón.
Cỗ được sắp lên trước là để làm lễ báo cáo với gia tiên về việc hôm nay gia đình làm lễ cho con gái.
Và sau đó là để mời bà con họ hàng trong làng ngồi uống chén rượu mừng cho gia đình, mừng cho cô gái đi lấy chồng được hạnh phúc.
Tiễn chân người con gái đi lấy chồng cùng những người bạn bè, các cô các chị thì không thể thiếu tiếng cồng, tiếng chiêng.
Không chỉ tạo được không khí rộn ràng vui tươi, mà nó là một phần của nghi lễ đưa dâu.
Tuy nhiên, việc sử dụng cồng chiêng trong đám cưới cũng có những sự khác biệt.
Đi đầu của đoàn cô dâu là dàn cồng chiêng, không phải là 12 chiếc mà có thể là 6 hoặc.
Trong đó có một chiếc chiêng chủ để giữ nhịp.
Theo các cụ cao tuổi ở bản Mường, dàn chiêng dùng cho đám cưới trước hết là để động viên tinh thần cô dâu về nhà chồng.
Theo tiếng chiêng ngân vang, người trong bản này biết đã có một người con gái được gả chồng.
Báo cho cả mường người, mường ma, mường trời biết, để chứng kiến ngày lễ trọng đại này của đôi trai gái.
Khi về đến nhà trai thì dàn chiêng dừng lại ở dưới sân.
Trên nhà lúc này chỉ sử dụng giàn nhạc có ke, ống sáo để góp vui.
Cô dâu về đến nhà chồng sau khi chịu lễ thì chính thức trở thành con dâu trong nhà.
Từ đây sẽ toàn tâm toàn ý để xây dựng gia đình mới của mình.
Quá. Thế cho nên là từ từ là các bà lại cho vào đánh. Cho vào đánh thì tôi thấy rất là sảng khoái.
Mà thấy nó ngấm sâu vào trong cái tâm hồn của mình.
Yêu cồng chiêng, mê cồng chiêng từ nhỏ nên những năm 1990, thấy nhiều người vì manh áo.
Miếng cơm mà phải bán cồng chiêng, ông xót lắm.
Phải làm cách nào đó để cái cồng, cái chiêng không biến mất khỏi cuộc sống này.
Câu hỏi ấy cứ đau đáu trong ông.
Với tâm huyết lưu giữ lại nét đẹp văn hóa cồng chiêng.
Nghệ nhân Nguyễn Văn Thực bỏ tiền túi để thu mua số cồng chiêng trong vùng.
Thì tôi thấy là cái này mà nếu mà không ôn lại, mà không nhớ lại, mà không làm lại thì sẽ mất hết.
Thế cho nên là trong tâm hồn của tôi là rất là yêu về tiếng cồng tiếng chiêng.
Không kể ngày nắng ngày mưa, thậm chí nhiều hôm đêm tối ông còn rong ruổi khắp các vùng.
Những nơi có người mới sinh sống để mua cồng chiêng.
Trên đường đi, ông cứ canh cánh nỗi lo cổng chiêng cổ của xứ Mường sẽ bị biến thành đồ phế liệu.
Có cồng chiêng rồi, ông quyết định thành lập đội văn nghệ hát dân ca xứ Mường.
Dàn cồng chiêng của đội văn nghệ hiện nay đã hoàn chỉnh, gồm hai bộ, mỗi bộ 12 chiếc.
Có những chiếc chiêng giá trị 10 triệu, 20 triệu đồng.
Chiêng cổ thì đắt tiền hơn, từ 30 đến 40 triệu đồng.
Đến nay tuổi đã cao, sức đã yếu, nhưng ông Thực vẫn dành hết tâm huyết để truyền lại tình yêu chiêng và cách chơi chiêng cho thanh niên, trẻ nhỏ trong tổ phường.
Ông còn thành lập cả một đội văn nghệ cồng chiêng mang tên Hương rừng Tây Bắc, bao gồm những người say chiêng và đam mê với văn hóa cồng chiêng của người Mường.
các thành viên tập hợp tại nhà văn hóa luyện đánh cồng chiêng
Thường ngày là chúng tôi một tuần hoặc là có cái ngày lễ hội gì là chị em chúng tôi lại tập trung lại.
Ông Thực là củng cố đội chiêng lại thì chúng tôi lại duy trì, thứ nhất là nét đẹp, thứ hai là để tạo nên không khí vui trong những ngày sau ngày làm việc mệt nhọc.
Câu lạc bộ của ông Thực đều đặn, mỗi ngày thứ bảy, các thành viên tập hợp tại nhà văn hóa, luyện đánh cồng chiêng.
Tuy là đội văn nghệ nghiệp dư, song nhiều người, nhiều địa phương biết đến đội văn nghệ xứ Mường của phường Trăm Mát.
Thế là đội trở thành khách mời thường xuyên của nhiều điểm du lịch nổi tiếng, cũng như các đại hội cấp tỉnh, cấp toàn quốc.
Với hơn 60 năm cống hiến cho việc sưu tầm, nghiên cứu và truyền dạy những nét đặc sắc của văn hóa cồng chiêng cho bà con người Mường.
Năm 2012, ông Thực đã được Hội Văn nghệ Dân gian Việt Nam phong tặng danh hiệu Nghệ nhân Dân gian Việt Nam.
Và huy chương vì sự nghiệp văn học dân gian.

Trong số đó sẽ là thiếu sót khi không nhắc tới món gà nấu măng chua.
Món thịt gà nấu măng chua là một trong những món ăn truyền thống trong văn hóa ẩm thực của người Mường.
Nguyên liệu chính cho món này không quá cầu kỳ và rất sẵn.
Tùy vào số lượng người ăn để chọn gà to hay nhỏ. Nhưng yêu cầu là phải gà ta hay gà đồi thì thịt mới dai và ngon.
Măng chua số lượng bằng 1/2 thịt gà.
Một trong những nguyên liệu mà người Mường làm món này không thể thiếu, đó là hạt dổi.
Ta phải chọn những hũ măng nào người ta đã ngâm nhá, đã ngâm mà thật trắng, mà nhìn vớt măng lên là trắng, mà có độ chua rất là cực kỳ chua đấy chứ không phải là ấy đâu, là thật chua.
Chứ còn không có đừng nên sử dụng những cái loại măng chua người ta ngâm đã nó có đổi màu hoặc có mùi thum thủm thì không được.
Gia vị của măng chua thì nó rất ít thôi. Nếu trường hợp là thiếu hạt dổi nên chỉ có thay được hai cái gia vị.
Gia vị thứ nhất là cái rau mùi tàu là một, hoặc là rau răm.
Theo truyền thống thì hũ măng chua được coi như thức ăn dự trữ của người Mường.
Quanh góc bếp của các gia đình không thể thiếu những củ măng tươi.
Chúng được bà con hái từ rừng về.
Măng tre được thái nhỏ, ngâm trong nước một ngày để tiết hết vị đắng và mùi hăng đặc trưng.
Còn với măng mai hay măng giang, người ta chỉ lấy phần non rồi thái lát mỏng.
người nổi tiếng là người mường
Bếp xào thơm măng chua với mỡ lợn cho mềm.
Sau đó cho gà chặt miếng đã ướp đầy đủ gia vị vào đảo cùng.
Khi các nguyên liệu đều ngấm và chín sơ, người ta cho thêm nước để đun nhừ.
Hạt dổi sau khi nướng chín được đập dập rồi rắc lên phía trên.
Món măng chua gà hạt dổi sẽ có vị chua dịu.
Miếng măng trắng vẫn giữ độ giòn, gà chín mềm, thịt dai mà ngọt.
Mình cũng đi ăn ở rất là nhiều nơi, nhưng mà về đây mình ăn cái món này mình thấy rất lạ, rất ngon mà nó có một cái vị nó ở Hà Nội hoặc là mình đi ở những nơi khác chưa bao giờ.
Nó có mùi hạt dổi rất là thơm này.
Măng thì ngọt, nước thì cũng rất là ngon, ăn thì thấy cũng rất là đặc biệt.
Với nguyên liệu chính là măng tre, người Mường đã sáng tạo ra nhiều món ăn ngon phục vụ cho cuộc sống hàng ngày và những món ăn này đã trở thành đặc sản riêng, chỉ có ở vùng người Mường Hòa Bình.
Món thịt gà nấu măng chua vị hạt dổi được người Mường sử dụng hàng ngày. Món này rất hay được làm để đãi khách.
Chương trình Sắc màu dân tộc kỳ này xin được tạm dừng tại đây. Mọi ý kiến đóng góp xây dựng chương trình, quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư phongvanhoa@nhandan.org.vn hoặc qua số điện thoại 0432669508. Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại.